Sáng nay ngày 28 tháng 8, hơn 2.000 công nhân công ty trách nhiệm hữu hạn Cai Giang Việt Nam.
Tiếp tục ngừng làm việc do doanh nghiệp chưa thanh toán đầy đủ tiền lương.
Và các chế độ khác như cam kết trước đó.
Đến thời điểm hiện tại, người lao động mới nhận được 50% tiền lương tháng 7.
Chiều ngày 26 tháng 8, công đoàn công ty có đề đạt mong muốn hỗ trợ doanh nghiệp.
Tháo gỡ vướng mắc, khó khăn hiện tại để nhanh chóng giải quyết chế độ cho người lao động.
Trong đó, Cục Thuế cũng đang hỗ trợ hoàn thuế giá trị gia tăng cho doanh nghiệp.
Các ngân hàng thống nhất tỷ lệ thu tiền hàng để công ty xuất hàng kịp tiến độ.
Các ban ngành chức năng của thành phố Hải Phòng vẫn đang theo dõi vụ việc.
Để tìm hướng giải quyết đối với doanh nghiệp này.